Chuỗi hoạt động kỷ niệm 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3.
Kỷ niệm khởi nghĩa Hai Bà Trưng, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Trà Vinh tổ chức lễ phát động.
Phong trào phụ nữ khởi nghiệp năm 2019.
Trong đó, ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo và hỗ trợ nguồn lực cho phụ nữ.
Thực hiện ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo là chủ đề chính của lễ phát động.
Thực hiện quyết định 939 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Giai đoạn 2017-2025, phụ nữ tỉnh Trà Vinh đã tổ chức hơn 40 hoạt động.
Liên quan đến khởi sự doanh nghiệp, khởi nghiệp trong nữ giới.
Tại lễ phát động, 30 tấm gương phụ nữ được biểu dương khen thưởng vì đã tích cực tham gia.
Hưởng ứng phong trào phụ nữ khởi nghiệp và trao 190 triệu đồng hỗ trợ cho 5 cá nhân.
Thực hiện ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo của mình.
Hội thi ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo do Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Trà Vinh phát động.
Trong năm 2019, với mục tiêu nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của khởi nghiệp.
Trong phát triển kinh tế, thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp và tạo sức lan tỏa.
Tinh thần khởi nghiệp trong phụ nữ và cộng đồng.